Thưa quý vị, vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng nay ngày 4 tháng 12, tại tòa nhà Lilama Hà Nội, số 52 Lĩnh Nam Mai Động, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ tai nạn lao động khiến hai người chết và một người bị thương nặng.
Vào thời gian trên, nhóm 3 công nhân sử dụng thang để đưa vật liệu lên tầng cao thì bất ngờ thang này bị rơi.
Một người kịp mở cửa lao ra ngoài nên thoát nạn, hai công nhân còn lại tử vong khi thang rơi xuống đất.
Công trình trung cư cao 30 tầng tại 52 Lĩnh Nam do công ty Lilama làm chủ đầu tư với tổng vốn 450 tỷ đồng.
Hiện nay lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn nói trên.